Trong các đợt đánh giá tiêu chí hộ nghèo, những năm gần đây, nhiều hộ dân ở xã Phổng Lái, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La đã tự nguyện xin rút khỏi danh sách hộ nghèo của xã.
Điều đó cho thấy nhận thức của người dân đã được cải thiện nhiều hơn, nỗ lực vươn lên, xóa đói giảm nghèo, nâng cao đời sống của người dân.
Gia đình chị Lò Thị Lượng ở bảng Mừng Chiên 1, xã Phổng Lái, huyện Thuận Châu, thuộc diện hộ nghèo.
Mặc dù cuộc sống còn nhiều khó khăn, cuối năm 2017, trong lần bình xét hộ nghèo, gia đình chị đã xin ra khỏi danh sách hộ nghèo của bản.
Gia đình chị Lượng có thu nhập khoảng 50 triệu đồng một năm, cuộc sống ngày càng khấm khá hơn.
Xin ra khỏi hộ nghèo đã tạo động lực để giúp gia đình tôi phát triển kinh tế cũng như dạy bảo con cái cố gắng học tập để sau này phát triển hơn nữa và trong tương lai tôi sẽ mua thêm các con giống về nuôi để phát triển kinh tế gia đình ngày càng ổn định.
Để giúp các hộ nghèo có nguồn thu nhập cải thiện đời sống vươn lên thoát nghèo, xã Phùng Lái đã tìm hiểu rõ nguyên nhân dẫn đến đói nghèo của từng hộ, từ đó có phương án hỗ trợ phù hợp và hiệu quả.
Đến năm 2019, tỷ lệ hộ nghèo của xã Phổng Lái đã giảm xuống còn.
4,28%. Thì cũng rất là nhiều hộ người ta cũng thấy được cái việc mà vào trong cái hộ nghèo thì nó cái được hưởng lợi thì nó cũng ít, mà đi ra ngoài thì gần như là bây giờ cái tỷ lệ mà người nghèo ở các cái hộ nghèo ở trên cái địa bàn xã này ấy thì nó còn rất là ít, cho nên là khi người ta đi ra thì người ta cũng đánh giá được cái việc là tại sao mọi người cùng ở trên cái mảnh đất này, cùng sống cùng ăn chung mà tại sao lại người ta lại thoát được nghèo mà mình cứ phải nghèo như thế.
Thì cũng thấy có những cái nó tự ái, thế cho nên là người ta cũng, nhất là người dân ở xung quanh hàng xóm, đấy, người ta cũng có những cái người ta trao đổi trở lại như thế nữa thì cũng tự thấy mình là cần phải vươn lên, cần phải phấn đấu.
Với những giải pháp cụ thể thiết thực của chính quyền địa phương, đặc biệt là sự thay đổi về nhận thức của mỗi người dân, chủ động tích cực tự mình vươn lên phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo đã góp phần nâng cao đời sống người dân, thực hiện hiệu quả công tác xóa đói giảm nghèo ở địa phương.